Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có thư khen toàn bộ đội ngũ lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong thư, đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực khẳng định trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, thực hiện các quy định chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tăng cường thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều giải pháp hiệu quả để giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Qua 9 tháng, từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, thực hiện kế hoạch về tuần tra kiểm soát, xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Đã phát hiện và xử lý hơn 114.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn và hơn 1.600 lái xe dương tính với chất ma túy, góp phần làm tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Phạm Bình Minh nhiệt liệt biểu dương những kết quả thành tích xuất sắc của lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian qua.
Đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực bày tỏ tin tưởng rằng trong thời gian tới, với nỗ lực không ngừng, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Trước mắt là làm tốt công tác giữ gìn trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp năm mới Nhâm Dần 2022, đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực chúc toàn thể lực lượng cảnh sát giao thông và gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công.